Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự 22 giờ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thông cáo báo chí của Tổng thư ký Quốc hội, ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Căn cứ quy định của pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật, đồng thời tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn.
Của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.